Những ngày này, các diện tích vải sớm của tỉnh Hải Dương cho thu hoạch chất lượng tốt và giá bán ổn định.
Giá bán tại vườn từ 35.000 đồng đến 40.000 đồng một kg tùy chất lượng và mẫu mã.
Hải Dương hiện có khoảng 9.700 ha vải, tập trung chủ yếu tại huyện Thanh Hà với 3.600 ha.
Và thành phố Chí Linh 3.900 ha.
Trà vải sớm với các giống vải u trứng, u hồng, u thâm và tàu lai cho thu hoạch từ ngày 5 đến ngày 30 tháng 5.
Với sản lượng ước tính 20.000 tấn.
Trà vải thiêu dự kiến cho thu hoạch từ ngày 1 đến ngày 25 tháng 6 và ước tính sản lượng khoảng 25.000 tấn.